Chương trình được phát sóng lúc 18 h thứ hai hàng tuần.
Truyền tải những thông tin y tế nổi bật trong nước và trên thế giới.
Cũng trong chương trình này sẽ tiếp tục ghi nhận kết quả từ định hướng ưu tiên mới của y tế cơ sở.
Đã tháo gỡ được những khó khăn vướng mắc còn tồn đọng của mạng lưới y tế ở các địa phương.
Nội dung chính sẽ được đề cập ngay sau phần tin tức ngày hôm nay.
Có thể kéo dài tới 7 tháng để về trái đất sinh con. Con người sẽ cần sinh nở ngoài vũ trụ. Em bé sinh ra và lớn lên ngoài vũ trụ không thể sống được trên trái đất do cơ thể đã.
Con người có thể sẽ sinh nở ngoài vũ trụ, nhưng vũ trụ không phải là môi trường thân thiện với cơ thể con người.
Vì lượng bức xạ cao và cả tế bào trứng lẫn tinh trùng đều rất nhạy cảm với bức xạ.
Tốc độ phát triển nhanh chóng của bào thai sẽ khiến em bé gặp phải các đột biến gen.
Làm tăng khả năng mắc bệnh ung thư khi còn nhỏ.
Giả sử quá trình sinh nở được diễn ra thành công.
Một đứa trẻ được sinh ra trong môi trường vi trọng lực sẽ có vẻ ngoài.
Hành vi, cách di chuyển khác với trẻ em được sinh ra trên trái đất.
Em bé vũ trụ sẽ không học bò mà học cách trôi nổi, tự đẩy mình bằng cánh tay.
Nếu không có chế độ tập luyện nghiêm ngặt, xương và phần cơ ở phần thân dưới có thể sẽ nhỏ hơn.
Nhưng xương và cơ ở phần thân trên lại to và khỏe hơn.
Giống như các phi hành gia, các chất lỏng trong cơ thể em bé có thể di chuyển lên ngực và đầu.
Khiến khuôn mặt sưng lên.
Kết quả là một đứa trẻ sinh ra và lớn lên ngoài vũ trụ.
Sẽ không bao giờ sống được trên trái đất. Có khả năng đứa trẻ không thể đi, đứng, thậm chí thở.
Trọng lực trái đất quan trọng với con người đến mức được mô tả là một đặc trưng của nhân loại.
Hơn 10 ngày qua, gần 10.000 bác sĩ nội trú, bác sĩ thực tập tại Hàn Quốc đã đồng loạt xin nghỉ việc.
Để bày tỏ sự phản đối của mình với kế hoạch gia tăng chỉ tiêu tuyển sinh thêm 2.000 người vào năm sau của chính phủ.
Trong 10 ngày vừa qua, gần 10.000 bác sĩ nội trú, bác sĩ thực tập tại Hàn Quốc đã đồng loạt xin nghỉ việc.
Để bày tỏ sự phản đối của mình với kế hoạch gia tăng chỉ tiêu tuyển sinh thêm 2.000 người vào năm sau của chính phủ.
Trong những ngày này, ngành y tế Hàn Quốc đã rơi vào cuộc khủng hoảng y tế hiếm nghiêm trọng.
Mặc dù chính phủ đã đưa ra tối hậu thư yêu cầu các bác sĩ nội trú quay trở lại bệnh viện trước nửa đêm ngày 29 tháng 2. More than 10,000 have died, forcing hospitals to turn away patients
Nhưng tính đến thời điểm hiện tại, căng thẳng giữa hai bên vẫn chưa thể hạ nhiệt.
Tuy nhiên, cuộc chiến này dường như đã tiếp tục lan rộng khi sinh viên y khoa từ các trường đại học.
cũng đang thể hiện ra một cuộc chiến này
hàn quốc đã thể hiện sự phản đối của mình với việc tăng tuyển sinh
Theo đó, Bộ Giáo dục Hàn Quốc cho biết khoảng 72,9% sinh viên y khoa từ 40 trường trên khắp cả nước đã nộp đơn xin nghỉ học.
Có tới 13.698 sinh viên y khoa đang tham gia vào cuộc đình công biểu tình này.
Bên cạnh đó, sinh viên từ 6 trường y toàn quốc cũng đã thể hiện sự không đồng tình bằng cách tẩy chay các lớp học.
Được biết, mục đích của việc tăng chỉ tiêu tuyển sinh mà chính phủ Hàn Quốc đưa ra là để giải quyết vấn đề thiếu hụt nhân viên y tế.
Một vấn đề tồn tại lâu năm.
Y tế Hàn Quốc. Trong khi đó, các bác sĩ nội trú và sinh viên trường y lại bày tỏ sự quan ngại rằng việc mở rộng số lượng này có thể ảnh hưởng xấu đến chất lượng giáo dục đào tạo.
Họ cho rằng thay vì mở rộng tuyển sinh, chính phủ nên tìm cách cải thiện môi trường làm việc của các bác sĩ và phân bổ nhân lực y tế tốt hơn.
Hiện nay, tổng số giường bệnh của thành phố Hà Nội là khoảng 30.972 giường bệnh, đạt hơn 36 giường bệnh trên một vạn dân.
Vượt chỉ tiêu được giao.
Với quy mô dân số hiện nay khoảng 8,5 triệu người. Hà Nội hiện có hơn 84% xã, phường, thị trấn đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã theo Bộ Tiêu chí Quốc gia.
Tỷ lệ người dân được quản lý sức khỏe đạt khoảng 85%.